Nguyễn Minh Toàn sinh năm 1995, trú tại thành phố Hà Tĩnh, nghi phạm trong vụ cướp tiệm vàng xảy ra tại thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang trên đường tẩu thoát ra thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào khoảng 21 giờ tối qua ngày 17 tháng 4, lợi dụng chủ tiệm vàng Kim Sơn Hiền, số 50 Nguyễn Thiếp, thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc.
Không để ý thì một người đàn ông đã lẻn vào tiệm, cầm búa đập tủ kính, lấy đi nhiều dây chuyền rồi bỏ chạy.
Theo hình ảnh camera ghi lại thì nghi phạm mặc áo sơ mi trắng, lái xe ô tô.
Phát hiện sự việc, chủ tiệm vàng đã chi hô nhưng nghi phạm đã tẩu thoát.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, phong tỏa các khu vực để truy bắt đối tượng.